Xác định cải cách hành chính là nhiệm vụ trọng tâm đột phá nhằm thực hiện hiệu quả mục tiêu được chính phủ đề ra tại đề án.
Lưu trữ tài liệu điện tử của các cơ quan nhà nước giai đoạn 2020-2025 và đặc biệt là đề án 06.
Trong những năm qua, lực lượng quản lý xuất nhập cảnh không ngừng tiên phong trong chuyển đổi số, đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Để hiểu rõ hơn về điều này, mời quý vị và các bạn cùng đến với một địa phương là điểm sáng trong chuyển đổi số xuất nhập cảnh.
Chị Hoàng Hải Yến, cư trú tại thành phố Lào Cai, cảm thấy hài lòng khi đi làm hộ chiếu bởi thủ tục ngày càng đơn giản, thuận lợi.
Tôi thấy bây giờ làm hộ chiếu có vẻ nhanh hơn ngày xưa, bây giờ chỉ cần cầm mỗi căn cước công dân bây giờ ra đây chụp ảnh là xong rồi. Ngày xưa làm kiểu lâu hơn ý. Bây giờ cơ quan đây thì họ hẹn 8 ngày làm việc thì mình đi ra đây lấy hộ chiếu thôi. Trước đây, khi Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Lào Cai chưa triển khai dịch vụ công trực tuyến.
Cấp hộ chiếu phổ thông trên cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Thì người dân sẽ phải đến trực tiếp xếp hàng, điền tờ khai và thực hiện các thủ tục.
Từ khi triển khai phần mềm tiếp nhận tờ khai điện tử đề nghị cấp hộ chiếu phổ thông.
Thì đây là bước tiến quan trọng về cải cách thủ tục hành chính trong công tác quản lý xuất nhập cảnh.
Hiện tại thì khi công dân đến làm hồ sơ đề nghị cấp hộ chiếu tại phòng em.
Thì chỉ cần có căn cước công dân, sau đó là sim điện thoại chính chủ hoặc là có tài khoản định danh điện tử.
Thì sau đó là sẽ có cán bộ hỗ trợ công dân khai.
Không chỉ làm hộ chiếu, thời gian cấp giấy thông hành hiện cũng đã được rút ngắn rất nhiều.
Giấy thông hành cho doanh nghiệp xuất khẩu hàng hóa giảm từ 3 ngày làm việc còn nửa ngày.
Công ty lữ hành quốc tế giảm xuống còn một ngày, công dân nộp hồ sơ trực tiếp giảm xuống còn.

Thủ tục cho đoàn khách là từ trước đây là theo quy định là 5 ngày.
Thì bây giờ rút ngắn xuống là 1,5 ngày.
Lào Cai là địa phương có cửa khẩu quốc tế.
Sau đại dịch COVID-19, nhu cầu của doanh nghiệp, người dân thực hiện thủ tục cấp giấy thông hành tăng cao.
Trung bình khoảng trên 800 lượt một ngày.
Tuy nhiên, việc rút ngắn thủ tục hành chính trong quản lý xuất nhập cảnh đã giúp công tác xuất nhập khẩu hàng hóa thuận lợi.
Tiết kiệm nhiều chi phí.
Người dân và du khách tham quan, du lịch dễ dàng kết hợp các tour du lịch đến các địa danh nổi tiếng của Trung Quốc.
Điều này góp phần quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội, giữ gìn an ninh trật tự an toàn tại địa phương.